Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình trước chúng tôi đã đề cập đến những thiếu sót khi thực hiện dự án cải tạo nâng cấp cơ sở hạ tầng ở Động Mê Cung và Hang Tiên Ông. Chương trình hôm nay chúng tôi tiếp tục phản ánh những tồn tại cần phải giải quyết.
Trong công tác quản lý và phát huy giá trị di sản ngày càng hiệu quả. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đây là khu vực hòn Cây Chanh. Một bờ kè dài khoảng 500 mét đã được xây dựng. Một phần của bờ kè này được tạo thành bến cập tàu, phần còn lại làm nhiệm vụ chắn sóng. Tổng diện tích mặt bằng được tạo lập ở đây khoảng 1.000 mét vuông. Toàn bộ diện tích này vẫn đang bị bỏ hoang.
Được đưa vào khai thác. Đây là một phần của dự án sản phẩm du lịch Vịnh Hạ Long tại tuyến 4 được khởi công xây dựng từ tháng 9 năm 2000.
Đối diện với hòn cây chanh là hang cỏ, nơi đây cũng đã được xây dựng bến cập thuyền.
Hiện nay, Ban quản lý dự án Vịnh Hạ Long đang quản lý và khai thác ở đây.
Các điểm này đều nằm trong đề án giãn tuyến, phân tải khách tham quan tại các tuyến điểm du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Được Ubnd tỉnh Quảng Ninh phê duyệt.
Hai hạng mục xây dựng bến cập thuyền Hòn Cây Chanh và Hang Cỏ.
Do công ty cổ phần du thuyền Đông Dương làm chủ đầu tư.
thì em biết rằng là cái gia đấy em nhìn cái địa lý của nó cực kỳ khổ

Cái sản phẩm đấy thì có quyết định, nhưng mà nó thật em là cái sản phẩm đấy là khi mà làm được lửa được thì lại quay sang bảo bây giờ em lên xin Bộ Văn hóa. Thì em biết rằng là.
Đại diện công ty Đông Dương cũng thẳng thắn thừa nhận khi thực hiện dự án chưa được cấp phép.
Hiện tại Đông Dương đang hoàn thiện các giấy tờ pháp lý để đưa dự án vào khai thác phục vụ khách tham quan.
Trong bối cảnh lượng khách tham quan Vịnh Hạ Long mỗi năm một tăng.
Thì việc đưa vào sử dụng các sản phẩm du lịch mới để giảm tải cho vùng lõi di sản là cần thiết.
Điều này hoàn toàn phù hợp với các khuyến nghị của Trung tâm Di sản Thế giới đối với Vịnh Hạ Long.
Được biết, trong những động thái nhằm ngăn chặn sự tác động tiêu cực của con người đến thiên nhiên vùng Vịnh Hạ Long.
Chính quyền tỉnh Quảng Ninh đã cấm các loại xuồng máy cao tốc phục vụ du khách trong khu vực vịnh.
Để bảo vệ môi trường và đa dạng sinh học trong vùng vịnh.
Gần đây nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng phê duyệt kinh phí giao cho Ban Quản lý Dự án Vịnh.
Thực hiện tháo dỡ các công trình xây dựng trái phép trên vịnh từ trước năm một nghìn chín.
Như công trình kè đập Hòn Vụng Ba Cửa, kè đập Vụng Ong, kè đập Vụng Hà.
Và đây là hiện trạng tháo dỡ đập kè phía sau đảo Cầu Gỗ.
Đây là đập kè được người dân xây dựng từ trước năm 1990 để nuôi hải sản, nay đã bỏ hoang.
Xong được cái này thì mất khoảng bao thời gian này? Cái này khá lâu, chỗ này nó lâu công là vận chuyển.

bất kỳ tạo lúc nhằm xây dựng giúp vịnh thường xây dựng thành công

Chuyển vào trở vào nữa. Rất may cái này nó đã hộp cho nên là.
nói chung ubnd đặc biệt cho một năm km siku ở tầm năm km kế hoạch
Trong rất nhiều vấn đề cần phải giải quyết thì việc khắc phục những công trình trái phép này được xem là động thái tích cực của Ban Quản lý Vịnh Hạ Long sau khi dư luận lên tiếng.
Chúng tôi hy vọng những bất cập trong công tác quản lý xây dựng trên Vịnh Hạ Long sẽ sớm được giải quyết dứt điểm với tinh thần vì di sản, giữ gìn di sản và đảm bảo an toàn thuận tiện cho khách tham quan.
Trong quá trình khảo sát tìm hiểu sự việc, chúng tôi cũng nhận được thông tin về hoạt động xây dựng trái phép và sử dụng đất sai mục đích trên một số hòn đảo thuộc vịnh Bái Tử Long.
Sau khoảng 30 phút di chuyển bằng tàu cao tốc, chúng tôi đã đến được đảo Nêm. Hòn đảo này có vị trí ở giữa ranh giới Vịnh Bái Tử Long và di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Choáng ngợp khi đặt chân lên đảo.
Dường như đây là một resort hạng sang.
Với biệt thự, bể bơi và la liệt công trình phụ trợ, phục vụ nghỉ ngơi và giải trí như quý vị đang thấy.
Thật thú vị khi giữa biển khơi lại có một không gian bình yên giống như một làng quê thế này.
Báo cáo anh là không có hoạt động kinh doanh gì cả. Đây là công ty chỉ làm xăng.

Ai có thể liên tưởng đến nơi đây, người ta đang thực hiện dự án nuôi trồng thủy hải sản.
Bởi lẽ trên khắp hòn đảo này, chúng tôi không thấy có dấu hiệu gì cho thấy người ta đang nuôi cá, tôm hay mực.
Điều lạ lùng là đất và mặt nước được giao với mục đích phục vụ nuôi trồng thủy hải sản mà lại có biệt thự, bãi tắm mọc lên.
Có lẽ nơi này nên đổi thành dự án khu du lịch nghỉ dưỡng thì phù hợp hơn với bản chất của nó.
Cách đảo Nêm khoảng 10 phút đi tàu là đảo Thẻ Vàng.
Với diện tích khoảng 180 hecta, đảo Thẻ Vàng vốn là nơi nổi tiếng với vẻ đẹp hoang sơ hữu tình với hệ động thực vật đa dạng và không khí đặc biệt trong lành vì cách xa đất liền.
Tuy nhiên những năm gần đây, nhắc đến đảo Thẻ Vàng, người ta không còn nghĩ đến hình ảnh hoang sơ đơn thuần, thay vào đó là một đại công trường nhộn nhịp, hoành tráng.

Bước chân lên đảo Thẻ Vàng, ấn tượng nhất không còn là cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, mà là công trình nguy nga, bể thế.
Trên diện tích hàng nghìn mét vuông của đảo Thẻ Vàng là hàng loạt các công trình như nhà ở, đường đi, ao hồ, vườn cây. Là bọn anh là tiếp nhận ở đây từ 2005, mua lại của một chủ khác. Từ cái lúc ở đây toàn bộ nó là hoang sơ, nó không có một cái gì ở đây cả.